Những vụ cháy nổ liên quan đến các cơ sở kinh doanh phế liệu vừa qua.
Tiếp tục là tiếng chuông báo động về thực trạng buôn bán, kinh doanh phế liệu tràn lan.
Thiếu sự quản lý chặt chẽ của cơ quan chức năng.
Phản ánh sau đây tại tỉnh Quảng Trị.
Địa phương có số lượng bom mìn còn sót lại sau chiến tranh cao nhất trên cả nước.
Những vỏ đạn được chất thành từng đống.
Chỉ trong chưa đầy 2 tháng thu mua.
Đại lý thu gom phế liệu này khá nổi tiếng tại Quảng Trị.
Bởi chuyên buôn bán những hiện vật cũ từ chiến tranh như bom mìn.
Vẫn bám nghề dù không ít rủi ro đã xảy ra.

tập trung ở các viện triệu phong cam lộ và các địa bàn miền núi
Ở Quảng Trị, hiện còn hàng chục tụ điểm thu mua phế liệu chiến tranh.

Hiểm nguy luôn rình rập khi trộn lẫn trong những bãi phế liệu.
Là những vật nguy hiểm như thế này. Của đạn 105 nó đang còn nguy hiểm chưa nổ, di chuyển va chạm hoặc là có một cái lực tác động hoặc là cái sự cọ xát thì nó sẽ gây ra nổ.
Theo quy định, các cơ sở kinh doanh phế liệu.
Phải đáp ứng những yêu cầu bắt buộc.
Ngoài giấy phép kinh doanh.
Còn phải có giấy cam kết bảo vệ môi trường.
Có hệ thống phòng chống cháy nổ.
Và phải xa khu dân cư.

Quy định là thế.
Nhưng trong thực tế.
Phần lớn các cơ sở đều tự thân hoạt động.
Khi chưa bảo đảm được các điều kiện nêu trên.
Nhưng vẫn không bị kiểm tra, xử lý.
Ban nhân cả phường xã thị trấn là hướng dẫn, tuyên truyền hướng dẫn cho những cái hộ kinh doanh cá thể.
Nhưng thực tế, trách nhiệm này vẫn chưa được thực hiện đầy đủ và thường xuyên.
Và những điểm thu mua phế liệu.
Vẫn còn là ẩn họa.
Khi nguyên nhân của các vụ tai nạn do bom mìn.
Ngoài sự hiểu biết hạn chế.
Còn là sự thiếu ý thức chủ quan của người dân.
Khi tiếp cận với các vật liệu nổ.
Kính thưa quý vị, căn bệnh vô cảm.
Có lẽ là một khái niệm không còn xa lạ.
Với bất kỳ ai quan tâm đến đạo đức của xã hội.
Có một nhà báo mà bản thân tôi vô cùng trân quý.
Đã khẳng định rằng.
một dây có thể tạo ra một vật liệu nổ
Nên thành công cho một vận động viên.
Một giây có thể cướp đi nhiều sinh mạng mọi người.
Như trong vụ nổ tại Văn Phú, Hà Đông vừa qua.
Một giây có thể cướp đi tính mệnh.
Của một bệnh nhân.
Nếu như những bác sĩ đó không kịp thời cứu chữa.
Kính thưa quý vị.
Thời sự trong tuần tuần này.
Xin mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi trải nghiệm.
Và ngẫm suy về một giây vô cảm.
Chương trình cũng vô cùng hân hạnh.
Được đón tiếp tiến sĩ Vũ Thư Phương.
Đại học Sư phạm Hà Nội.
Xin được cảm ơn tiến sĩ.
Đã nhận lời tham dự chương trình.
Thời sự trong tuần của An ninh TV.
Tiến sĩ nghĩ như thế nào về một giây trong cuộc sống ạ?
Tôi thì rất là thích cái ý tưởng một giây.
Bởi vì một giây có thể thay đổi được rất là nhiều.
Có những cái giây nó trôi qua.
Một cách rất là nhẹ nhàng.
Không để lại nhiều dấu ấn trong chúng ta.
Tuy nhiên cũng có những cái giây nó sẽ để lại cho chúng ta.
Rất là nhiều những cái ấn tượng.
Và đấy cũng có thể là những giây.
Mà khiến chúng ta phải lựa chọn.
Làm cái này hoặc là làm cái kia.
Và mỗi một cái sự lựa chọn đó sẽ để lại.
Những hậu quả rất là khác nhau.
Người thanh niên này có thể vẫn sống.
Nếu như được ai đó.
Đưa cho anh ta một sợi dây.
Hay một cái phao để kéo vào bờ.
Có người không vô cảm đã xuất hiện.
Nhưng cũng đã quá muộn.
Hay câu chuyện đau lòng ở Long An.
Chiếc ô tô bị tai nạn.
Lao xuống kênh nước.
Khiến 4 người tử vong.
Theo những người cứu hộ cho biết.
Lẽ ra sẽ không ai chết.
Nếu các xe chạy qua.
Dừng lại hỗ trợ.
Cứu người kịp thời hơn.
Hàng chục biểu hiện của sự vô cảm.
Như để mặc học sinh.
Bị bạn học hành hung nhiều năm.
Thản nhiên quay clip tai nạn giao thông.
Để up lên Facebook câu like.
Mà quên việc phải đưa nạn nhân.
Đi cấp cứu.
Thậm chí trong vụ tai nạn kinh hoàng.
Ở cầu vượt Thái Hà.
Hồi tháng 11 năm 2000.
Khiến một người chết, 6 người bị thương.
Thì người ta cũng đã phát hiện.
Hẳn một chiếc xe cứu thương.
Đã vô tình hoặc vô cảm.
Bỏ mặc nạn nhân.
Dù trên xe không chở nạn nhân nào.
Có quá nhiều ví dụ.
Cho sự vô cảm đang hiện hữu.
Phải chăng đây là tâm lý?
Của một bộ phận không nhỏ trong xã hội.
Chỉ nghĩ đến bản thân mình.
Ít quan tâm đến mọi người xung quanh.
Sợ ảnh hưởng đến mình.
Chắc chắn họ sẽ bị gặm nhấm mặc cảm.
Và dằn vặt.
Ranh giới của cái tốt và cái xấu.
Trong cái câu chuyện như là.
Vụ tự tử.
Của một thanh niên.
Ở Đà Nẵng.
Nếu như những người xung quanh ngừng lại một giây.
Để ném cho anh ta một sợi dây.
Thừng anh ta bám vào.
Thì có lẽ anh ta sẽ không chết.
Hay là cũng như thế.
Nếu như trong những vụ mà các em nhỏ.
Ở trong nhà trường.
Các em chỉ cần nghĩ lại bằng một giây nghĩ.
Thôi. Thì có thể là những vụ ẩu đả.
Đấy sẽ không diễn ra.
Có thể nói rằng chúng ta nhiều khi đã bỏ lỡ rất nhiều chỉ.
Giây không suy nghĩ.
Tức là một giây đó thì họ đã tự chọn cho bản thân mình.
Mà họ không chọn cho những người khác.
Đặc biệt những người mà trong những hoàn cảnh nguy nan nhất.
Theo tôi nghĩ có rất là nhiều nguyên nhân.
Và một trong những nguyên nhân đó là.
Gần đây chúng ta quá quan tâm đến quyền lợi.
Của chính cá nhân mình.
Mà chúng ta quên đi rằng là xã hội này.
Đất nước này cần có những cái sự đóng góp.
Của tất cả mọi người.
Bạn nhìn thấy một vụ tai nạn trên đường.
Và bạn nghĩ một giây bạn nghĩ đến mình.
Là ta phải đến thật nhanh cái nơi mà ta cần đến.
Và thay vì.
Ta nghĩ như vậy mà ta nghĩ lại là.
À, nếu ta dừng lại một giây.
Để gọi cấp cứu cho cái người đang nằm trên đường.
Thì chắc chắn là người ta sẽ sống.
Và chúng ta cũng cảm thấy rất thoải mái vì.
Và sung sướng vì chúng ta đã làm được một việc.
Rất là tốt.
Thế và một giây đó cũng không làm cho chúng ta muộn.
Hơn cái công việc mà chúng ta đang làm.
Những cái câu chuyện cụ thể đó thì vừa qua.
Dư luận xã hội vô cùng quan tâm.
Nhưng nếu góc nhìn của tiến sĩ.
Thì rộng lớn hơn.
Đó là vấn đề gì ạ? Phải chăng là vấn đề đạo đức ạ?
Nếu như đứa con.
Một giây ích kỷ.
Nghĩ đến bản thân mình.
Bỏ quên người mẹ đang nằm ốm ở trong nhà.
Thì có lẽ là cái mà đứa trẻ mất rất là lớn.
Và lớn hơn nữa, xa hơn nữa.
Là những câu chuyện ở ngoài đường.
Và từ đấy chúng ta còn nghĩ xa hơn.
Là nếu như những người đấy.
Cứ liên tục bỏ lỡ những một giây như thế.
Thì chắc chắn là đạo đức của họ.
Sẽ càng ngày càng xuống cấp.
Mà không thể cứu vãn được.
Và cái việc mà chúng ta cần phải làm.
Là ngừng lại trong những giây quan trọng nhất.
Để chúng ta nghĩ xem chúng ta nên làm gì.
Một giây trong cuộc sống là một có.
Nó thể trôi qua rất là nhanh.
Đối với nhiều người.
Tuy nhiên thì cái một giây trong cuộc sống.
Nó lại có thể là một.
Có thể cứu giúp được.
Đối với rất nhiều người.
Trên xe buýt bà nhìn thấy một người ăn móc túi.
Bà có dám hô loa là có ăn trộm không ạ?
Vì sao ạ?
Tôi không chưa gặp được cái trường hợp thế.
Nếu gặp trường hợp đó thì bà có dám tố cáo không ạ?
Tôi cũng không dám nói đâu.
Em cũng chưa nghĩ nhiều.
Về vấn đề này đâu.
Mà em đang vội.
Đi ra đường thì.
Gặp một người bị tai nạn.
Thì họ có thể là nhìn.
Đứng họ nhìn nhưng mà họ cứ mặc kệ, thờ ơ.
Cố gắng làm những cái việc tốt.
Mỗi lần mình làm một việc tốt.
Thì mình cảm thấy là.
Mình làm một việc thì sẽ có rất là nhiều người.
Cũng là một việc thì càng ngày là.
Xã hội sẽ tiến bộ hơn.
Gần như xã hội cảm thấy rằng là.
Làm việc gì tốt có lẽ là không cần thiết.
Bằng việc phải làm gì đấy.
Có lợi cho chính cá nhân của mình.
Và đấy cũng là một trong những cái nguyên nhân.
Mà khiến cho chúng ta bỏ lỡ rất là nhiều.
Những cái giây quan trọng của cuộc đời.
Phải chăng là đây cũng là một trong những nguyên nhân?
Dẫn đến có những cái câu chuyện đó là.
Người ta không dám tôn vinh những cái đẹp.
Và cũng không dám lên án những cái xấu.
Chính xác là như thế.
Tức là người ta.
Người ta không dám thể hiện mình.
Hoặc người ta không dám thừa nhận là.
Có một cái gì đó tốt hơn.
Đang tồn tại ở đây.
Bởi vì là nếu mà mình mà thừa nhận.
Thì chắc chắn là những người kia sẽ có những quyền lợi hơn mình.
Đấy là một cái có thể nói là rất dở.
Vừa qua thì Phó Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đã quyết định tặng bằng khen cho những cá nhân.
Chắn đường tàu tại cầu Gành.
Khi mà cầu Gành bị sập.
Một giây lựa chọn của họ đã cứu vãn.
Rất nhiều những cái nguy hại.
Từ đoàn tàu đến.
không biết là tiến sĩ có sự liên hệ như nào trong câu chuyện ngày hôm nay
Thực sự khi nghe câu chuyện này thì tôi cảm thấy rất là cảm động.
Bởi vì là rõ ràng.
Khi mà người ta nhận được thông tin như vậy.
Thì người ta chỉ có một giây để quyết định.
Chạy đến đấy để cứu đoàn tàu.
Hay là không?
Người ta chỉ có một giây thôi.
Bởi vì nếu mà người ta chỉ chậm một bước.
Thì đoàn tàu có thể đi đến đúng cái vị trí.
Mà bị sập đó.
Thế cho nên là gần như là người ta đã quyết định ngay lập tức.
Là hãy cứu đoàn tàu.
Một giây này họ đã thực sự rất là sáng suốt.
Vâng, xin được cảm ơn.
Những chia sẻ vô cùng thú vị của tiến sĩ.
Trong chương trình ngày hôm nay.
Kính thưa quý vị và các bạn.
Chúng tôi vẫn muốn nhắc lại rằng.
Chỉ trong chốc lát đã cướp đi nhiều sinh mạng.
Vô cùng thương tâm.
Một giây có thể đem đến niềm vui.
Và nỗi buồn.
Một giây có thể đem lại sự thành công.
Và cả thất bại cho người khác.
Và bản thân chính chúng ta.
Và còn rất nhiều.
Một giây khác trong đời sống xã hội.
Nếu quý vị đang theo dõi chương trình này.
Thì quý vị có thể cùng tôi.
Cùng đặt một câu hỏi rằng.
Chúng ta có vô cảm hay không?
Chương trình Thời sự trong tuần.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin chào và hẹn gặp lại.
Thưa quý vị, qua những phân tích vừa rồi.
Có thể thấy bệnh vô cảm hiện nay khá phổ biến trong xã hội.
Và biểu hiện dưới nhiều hình thức, mức độ khác nhau.
Đây là cách sống tiêu cực đáng phê phán.
Vì nó trái ngược với truyền thống đạo đức nhân ái.
Vị tha đã có từ bao đời của dân tộc ta.
Nếu như lòng nhân ái.
Sự vị tha và tình đoàn kết.
Được mọi người ca ngợi và cổ vũ bao nhiêu.
Thì bệnh vô cảm, thói thờ ơ, lạnh nhạt.
Với con người cần bị phê phán và lên án bấy nhiêu.
Để loại bỏ căn bệnh này ra khỏi đời sống xã hội.
Một lần nữa xin được cảm ơn.
Phóng viên Công Triện và tiến sĩ Vũ Thu Hương.
Thưa quý vị và các bạn.
Từ chuyên mục Thời sự cuối tuần vừa rồi.
Bệnh vô cảm được nhắc đến như một sự nhức nhối.
Thì chúng ta vẫn tin tưởng rằng.
Trong mỗi con người luôn có lòng trắc ẩn.
Lòng từ bi, sự nhân ái.
Và để cõi lòng thanh thản.
Nhiều người đã về với cửa Phật để cầu nguyện.
Những điều tốt đẹp cho bản thân, gia đình và mọi người.
Và trong 3 ngày.
từ ngày mười bảy đến ngày mười chín tháng hai âm lịch
Tức là ngày 25 đến ngày 27 tháng 3 năm 2000.
Tại khu du lịch Ngũ Hành Sơn.
Thành phố Đà Nẵng.
Đã diễn ra lễ hội Quán Thế Âm.
Đây là một lễ hội lớn thu hút hàng vạn lượt du khách.
Tăng ni Phật tử ở khắp nơi trên cả nước.
Ngoài những nét đẹp về tâm linh.
Thì khi đến với lễ hội này.
Người ta có thể thấy nhiều điều khác biệt.
Như là không có hiện tượng ăn xin, cướp giật.
Mất an ninh trật tự, không có hiện tượng phóng sinh.
Và đốt vàng mã. Hơn.
6 giờ sáng.
Nườm nượp dòng người đổ về chùa.
Quán Thế Âm, quận Ngũ Hành Sơn.
Một điều dễ dàng nhận thấy.
Đó là tất cả những người về đây.
Trên tay họ không một bó nhang.
Không đủ cúng lễ, không có vàng mã.
Với họ, đơn giản chỉ là cùng hướng về cửa Phật.
Cầu nguyện cho những điều may mắn.
Sức khỏe đến với gia đình, người thân.
Coi như là ai đến đây là cũng có một cái tâm linh.
Và rất là hạnh phúc.
Và đem nhiều điều tốt.
Cho gia đình.
Tôi đi lễ Quán Thế Âm.
Ở Đà Nẵng này là.
Từ hồi mới hai mươi mấy tuổi.
Tôi đã đi rồi.
Và năm nào tôi cũng tham gia lễ hội.
Cách đây mấy năm.
Thì hơi xô bồ về mà.
Vài năm sau này.
Thấy rất là an ninh và trật tự.
Ngày nay là ngày 19 tháng 2.
Ngày lễ của Quan Âm Bồ Tát.
Tới để.
Quan Âm Bồ Tát.
Cho thành tựu viên mãn.
Chúc chúng sanh.
Thế giới hòa bình.
Chúng sanh an lạc.
Cô là thấy là không đốt vàng mạc.
Ghế tiền, chấp hành.
Nhà nước và Đảng.
Coi như không cướp và giật.
Không móc túi, không trộm cắp gì hết.
Với những lễ hội có quy mô lớn.
Ở đâu đó chúng ta vẫn nghe đến.
Những biến tướng như đốt vàng mã.
Giải tiền lẻ.

Và những biến tướng ấy.
Là câu chuyện biết rồi khổ lắm nói mãi.
Thì ở lễ hội Quán Thế Âm.
Một lễ hội thu hút hàng vạn lượt khách.
Nhưng tuyệt nhiên không có những câu chuyện đó.
Không có ăn xin, không chèo kéo khách.
Họ nhất tâm cùng hướng về cửa Phật.
Các cái tín ngưỡng.
Mặc dầu là đúng.
Nhưng mà nó khi đám đông nó sẽ dẫn đến cái tệ nạn.
Thì chúng tôi ngăn ngừa.
Ví dụ như phóng sinh.
Là ở đây cũng không phóng sinh.
Không phóng sinh thì trái với tinh thần đạo Phật.
Nhưng mà thực sự.
Nếu mà đông như vậy.
Mà phóng sinh thì vô tình.
Tạo cho những người đánh chim bắt cá.
Người ta tạo ra một cái chợ.
Và chúng tôi cũng thắp hương.
Thì những ba cây thôi.
Thấp nhiều chúng ta thấy ô nhiễm môi trường.
Và nguy hiểm.
Vấn đề cháy nổ. Đó. Vì vậy cho nên là chúng tôi cũng khuyên Phật tử.
Thắp hương cũng vừa phải.
Chứ không nói là đốt vàng mã.
Đốt vàng mã thì nó cũng có cái đúng của nó.
Theo tôi là vậy.
Nhưng mà trong cái dịp lễ hội thì không nên.
Lễ hội Quán Thế.
quán thế âm được tổ chức lần đầu tiên vào năm một nghìn chín trăm sáu mươi
Tại khu du lịch Ngũ Hành Sơn.
Lễ hội chính diễn ra vào ngày 19 tháng.
Hai âm lịch hàng năm.
Trong đó có lễ cầu nguyện cho quốc thái dân an.
Chúng sinh an lạc.
Lễ trai đàn trận tế để cầu siêu.
Cúng thập loại chúng sinh.
Lễ thuyết giảng về Bồ Tát Quán Thế Âm và dân tộc.
Nhằm ngợi ca lòng từ bi bác ái của Đức Bồ Tát Quán Thế Âm.
Phần hội cũng diễn ra sôi nổi.
Với nhiều hoạt động văn hóa thể thao.
Mang đậm bản sắc dân tộc.
Xen lẫn với hiện đại như đua thuyền, múa tứ linh.
Thả đèn trên sông, hát tuồng.
Hôm nay 27 tháng 3 là ngày Thể thao Việt Nam.
Những ngày qua trên các địa phương trên cả nước.
Đã tổ chức nhiều hoạt động thiết thực.
Chào mừng 70 năm Ngày Thể thao Việt Nam.
Ngày 27 tháng 3 năm 1946.
hai mươi bảy tháng ba năm hai nghìn mười sáu
Tại Nam Định.
Hơn 200 vận động viên đã tham gia ngày chạy Olympic.
Vì sức khỏe toàn dân.
Và giải việt dã tỉnh Nam Định.
Ngay sau lễ khai mạc.
Ban tổ chức đã tổ chức ngày chạy Olympic.
Vì sức khỏe toàn dân.
Với sự tham gia của hơn 1.000 cán bộ, công nhân, viên chức.
Học sinh, sinh viên và lực lượng vũ trang trên địa bàn.
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực.
Góp phần đẩy mạnh cuộc vận động.
Toàn dân rèn luyện thân thể.
Theo gương Bác Hồ vĩ đại.
Tạo thói quen tập thể dục thể thao.
Nâng cao sức khỏe nhân dân.
Còn tại tỉnh Bạc Liêu.
Ngày chạy Olympic.
Tỉnh Bạc Liêu năm Vì sức khỏe toàn dân tỉnh Bạc Liêu.
Đã thu hút sự có mặt của hơn 2.000 vận động viên.
Đến từ các cơ quan ban ngành đoàn thể.
Lực lượng vũ trang.
Các trường đại học, cao đẳng, trung học phổ thông.
Và nhân dân thành phố Bạc Liêu.
Đây không chỉ là hoạt động lập thành tích.
Chào mừng kỷ niệm 70 năm Ngày Thể thao Việt Nam.
Mà còn cổ vũ động viên.
Và kêu gọi toàn dân thường xuyên tập luyện thể dục thể thao.
Nhằm nâng cao thể chất cho mọi người.
Ngày chạy Olympic.
Vì sức khỏe toàn dân tỉnh Bạc Liêu.
Đã diễn ra rất sôi nổi.
Đúng với tinh thần Olympic.
Nhanh hơn, cao hơn, mạnh hơn.